Theo kết quả điều tra ban đầu, Hùng và chị Nguyễn Thị Thu Hường, 21 tuổi, ở cùng xã có quan hệ tình cảm với nhau.
Cho đến chiều ngày 25 tháng 12 năm 2019, sau khi quan hệ tình dục, chị Hường lấy điện thoại mở cho Hùng xem clip nhạy cảm của hai người vào trước đó.
Và theo lời khai của Hùng, do Hường đã mang clip trên ra uy hiếp yêu cầu Hùng phải cho vay 30 triệu đồng, nếu không sẽ gửi clip cho vợ của Hùng.
Sợ mọi chuyện bại lộ, Hùng đã xiết cổ chị Hường rồi lấy.
Sợi dây chuyền vàng của nạn nhân mang đi bán.
8 năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Ninh Thuận tuyên phạt Phạm Đình Nghĩa, trú tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm về tội giết người.
Xuất phát từ việc không đòi được nợ, Phạm Đình Nghĩa đã mang dao đến chửi bới và đòi giết cả nhà con nợ.
Thấy vậy, em trai con nợ là Đỗ Hải Hương đã dùng cây mác chặn xe của Nghĩa dẫn đến mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Nghĩa đã dùng dao đâm mạnh nhiều nhát vào vùng ngực và tay của anh Hương khiến nạn nhân mất máu, thủng tim và phổi, tử vong tại chỗ.
Vào chiều ngày 7 tháng 1, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Tĩnh cho biết là vừa triệt xóa đường dây đánh bạc tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet với số tiền gần 300 tỷ đồng, bắt giữ 8 đối tượng và thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến vụ.
tám đối tượng bị bắt giữ và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến vụ án
Bắt giữ trong đường dây đánh bạc tổ chức đánh bạc gồm Nguyễn Xuân Hùng là đối tượng chủ mưu cầm đầu, Nguyễn Huy Lâm, Dương Hữu Nhã, Nguyễn Huy Hy, Dương Văn Hiệp, Đinh Ngọc Tá, Cao Văn Tuyển và Nguyễn Thanh Ngọc.
Tiến hành khám xét, cơ quan điều tra thu giữ 122 triệu đồng tiền mặt, 21 điện thoại di động, máy tính xách tay, máy tính bảng, bộ phát sóng wifi, các lắc tay kim loại màu vàng, 8 nhẫn kim loại màu vàng, 2 thẻ ATM.
Từ tháng 8 năm 2019 cho đến khi bị bắt giữ, các đối tượng đã cùng nhau tham gia đánh bạc, tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền giao dịch lên đến gần 300 tỷ đồng.

Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là do chơi cá độ bóng đá bị thua cho nên đã lừa đảo để lấy tiền trả nợ.
Tại An Giang vào khoảng 19 h 30 phút tối qua tại tổ 33 ấp An Hòa, xã An Hòa, huyện Châu Thành, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã bắt quả tang một vụ tàng trữ trái phép gần 800 thùng bia các loại và một lượng lớn đường cát nhập lậu của hộ kinh doanh Huỳnh Thị Diễm sinh năm 1981 trú tại địa phương.
Vào thời điểm trên, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang đã bất ngờ kiểm tra hộ kinh doanh Thành Trung tại tổ 33 ấp An Hòa.
Do Huỳnh Thị Diễm đứng tên. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 442 thùng bia hiệu Special, 270 thùng bia hiệu Crown, 79 thùng bia hiệu Anchor và 11 bao đường cát nhãn hiệu tiếng nước ngoài có trọng lượng 550 kg.
Tổng trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hộ kinh doanh đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ về xuất xứ của các mặt hàng trên và hiện toàn bộ số hàng đã bị lực lượng chức năng tịch thu để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù đã có những quy định về xử phạt đối với các trường hợp buôn bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ, tuy nhiên vẫn còn rất nhiều đối tượng bất chấp các quy định đó để thực hiện hành vi phạm tội, nhất là tại thời điểm cận Tết như hiện nay.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hải Dương.
40 bánh pháo, 30 dây pháo, 500 quả pháo trứng và 38 hộp pháo giàn với tổng trọng lượng 115 kg.
Đó là kết quả của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện thu giữ của đối tượng Vũ Văn Tuyên, sinh năm 1971, trú tại phường Thái Học, thành phố Chí Linh, khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
trong cái đợt này
Là một, thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2020. Đội 3 Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra cũng đã tập trung toàn bộ lực lượng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép hàng cấm, thu giữ 125 kg pháo nổ.

Vận chuyển pháo nổ trái phép, Công an tỉnh Hải Dương đã tăng cường công tác nắm tình hình, thường xuyên tuần tra, kiểm soát các tuyến địa bàn trọng điểm.
Sau 15 ngày ra quân tấn công trấn áp tội phạm, lực lượng chức năng công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện bắt giữ 8 vụ, 8 đối tượng đang thực hiện hành vi vận chuyển buôn bán pháo nổ. Trong cái dịp cuối năm này thì cái loại tội phạm là vận chuyển, mua bán pháo nổ có chiều hướng phức tạp, nhưng mà với sự chỉ đạo quyết liệt.